Kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, bão số 6 đã đạt cường độ mạnh nhất cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Trong thời gian tới, bão số 6 sẽ suy yếu dần do tương tác với khối không khí lạnh.
Sang đến sáng ngày 20 tháng 10 chỉ còn là áp thấp nhiệt đới trên vùng biển Hà Tĩnh đến Quảng Bình.
Sau khi đi sâu vào đất liền sẽ tiếp tục suy yếu thêm một vùng áp thấp.
Diễn biến của bão số 6 còn thay đổi trong thời gian tới.
Nên quý vị chú ý cập nhật thông tin mới nhất để có phương án phòng chống.
Trở lại với thông tin thời tiết trên đất liền, các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Thời tiết ổn định đến trưa chiều mai.
Sau đó do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, mưa sẽ xuất hiện.
cục bộ có mưa to, đề phòng với tố lốc trong cơn rông.
Nhiệt độ giảm nhanh kể từ ngày 20 tháng 10, trời chuyển mưa lạnh.
Với các tỉnh Tây Bắc Bộ, thời tiết ổn định trong 24 giờ tới.
Sau mưa cũng có xu hướng xuất hiện rải rác.
Tuy nhiên, diện và lượng không lớn như các tỉnh phía đông.
Trời rét về đêm và sáng với nhiệt độ ngày đêm đều ở mức dưới 28 độ.
Khu vực ven biển miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai, chủ yếu có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Tuy nhiên, cơn bão số 6 đang hoạt động trên khu vực Bắc Biển Đông.
Đang di chuyển về phía đất liền nước ta và có thể gây mưa lớn trở lại.
Trên khu vực phía Bắc miền Trung.
Do vậy quý vị và các bạn cần đặc biệt lưu ý cập nhật những thông tin mới nhất.
Để có những kế hoạch phòng tránh.
Cũng như là giảm thiểu rủi ro xuống mức thấp nhất cho các hoạt động sinh hoạt và sản xuất.
Còn khu vực phía Nam đèo Hải Vân, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mưa chỉ xuất hiện rải rác trong 3 ngày tới, tập trung nhiều vào chiều tối.
Còn trưa chiều trời có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 28 ba mươi một độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Chủ yếu là ít mưa tại phía bắc khu vực.
Còn các tỉnh phía Nam khu vực sẽ có mưa nhiều hơn.
Mưa tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối và tối.
Cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn trưa chiều nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là dưới 29 độ.
Còn khu vực Nam Bộ, mưa sẽ gia tăng về diện và lượng từ ngày 19 và ngày 20 tháng 10.
Đó mà nhiệt độ ban ngày sẽ giảm bớt khoảng 1 đến 2 độ so với những ngày trước đó.
Nhiệt độ cao nhất tại Nam Bộ phổ biến trong khoảng từ.